Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về bệnh sán dây và ấu trùng sán lợn tại một số địa phương.
Theo đó, Bộ Y tế được giao điều động ngay các bác sĩ cùng với thiết bị về Bắc Ninh.
Để xét nghiệm sán lợn cho học sinh các trường học ở huyện Thuận Thành.
Không để lặp lại tình trạng hàng trăm gia đình phải đưa các em về Hà Nội.
Xếp hàng làm xét nghiệm từ 3 giờ sáng.
Thủ tướng giao Bộ Công an khẩn trương làm rõ nguyên nhân của việc nhiễm sán lợn.
Và sớm công khai kết quả, nếu phát hiện sai phạm phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Giao Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng Bộ Y tế chỉ đạo các trường học trong cả nước.
Thực hiện ngay các giải pháp về cung cấp thực phẩm và thức ăn cho các trường học.
Bảo đảm an toàn cho học sinh.
Thủ tướng nhấn mạnh trách nhiệm của các cơ quan thông tin trong việc đưa tin đúng sự thật.
Không gây hoang mang xã hội.